Năm năm nay, câu lạc bộ quan họ Đương Xá, phường Vạn An, thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh đã trở thành mái nhà chung của đông đảo các liền anh liền chị ở nơi đây.
Lớp lớp các thế hệ đi trước lại tiếp tục truyền lửa cho những người yêu quan họ sau này, giúp quan họ ngày càng được trường tồn và lan tỏa.
Là một trong số những làng quan họ gốc, Đường Xá được biết đến là một trong những điểm truyền dạy quan họ lý tưởng trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh.
Được thành lập từ năm 1992, ban đầu với 18 thành viên, nhưng đến nay với sự tâm huyết, nhiệt tình và cách thức truyền đạt riêng của các liền anh, liền chị mà các câu lạc bộ đã thu hút đông đảo thành viên của ba thế hệ tham gia từ măng non đến trung tuổi và cao tuổi.
Từ khi mà được UNESCO vinh danh là di sản văn hóa phi vật thể thì mình lại càng phải thấy rằng trách nhiệm của mỗi niền.
Anh Điền chị cần phải nặng nề hơn, đồng thời không những bản thân cho mình và còn đồng thời sưu tầm các làn điệu quan họ còn tiềm ẩn trong dân gian, xong đó thì còn truyền dạy cho các thế hệ.
Câu lạc bộ được tổ chức sinh hoạt và duy trì đều đặn 2 ngày mỗi tuần, gồm hai nhóm chính là nhóm quan họ cao tuổi và lớp măng non.
Với lớp học măng non, các em có cô giáo truyền dạy.
Đối với lớp quan họ của người lớn tuổi.
Các thành viên không chỉ học hát thuần thục các làn điệu mà còn tích cực sưu tầm các bài quan họ cổ, sáng tác những bài quan họ mới và giao lưu cùng với các câu lạc bộ quan họ khác.
Tất cả các mọi anh hai chị hai trong câu lạc bộ đều muốn là gìn giữ cái dân ca quan họ này để cho nó được gìn giữ mãi mãi cái thế hệ là tre già thì măng mọc, cho nên là chúng tôi là cứ mang hết cái khả năng của chúng tôi ra để truyền dạy.
Cho các cháu. Con học hát quan họ lâu rồi và con cảm thấy học rất là vui. Hồi nhỏ con đã được nghe các bà, các ông hát quan họ nên con đã đi học và rất thích, và con muốn lớn lên cũng được như các ông, các bà.
Câu lạc bộ Quan họ Đương Xá là một trong những câu lạc bộ hoạt động tiêu biểu trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh.
Bởi vậy, thời gian qua, câu lạc bộ được xây dựng nhà chứa theo phong cách cổ.
Đây là một sự quan tâm lớn của địa phương trong việc bảo tồn dân ca quan họ Bắc Ninh và đánh giá cao vai trò của các câu lạc bộ.
Chúng tôi đánh giá là cái việc hoạt động của các câu lạc bộ quan họ là mang lại cái hiệu quả rất là tốt trong cái việc bảo tồn, giữ gìn, phát huy cái giá trị của dân ca quan họ Bắc Ninh.
Và trong thời gian sắp tới, chúng tôi cũng sẽ tiếp tục hướng dẫn để làm sao các câu lạc bộ hoạt động tốt hơn nữa.
Tuân thủ đúng những quy định của nhà nước hơn nữa.
Cùng với chủ trương bảo tồn và phát triển dân ca quan họ Bắc Ninh.
Thì việc thành lập, duy trì các câu lạc bộ quan họ sẽ giúp quan họ có được sức sống mạnh mẽ, trường tồn và lan tỏa.